Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định ban hành chương trình tổng thể về thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm hai nghìn.
Nhiệm vụ chung là siết chặt kỷ luật tài chính, thực hiện các giải pháp chống thất thu, kiểm soát bội chi ngân sách nhà nước.
Tăng tỷ trọng chi đầu tư phát triển và giảm tỷ trọng chi thường xuyên.
Đối với hoạt động quản lý sử dụng vốn và tài sản nhà nước, Thủ tướng chỉ đạo tiếp tục cơ cấu và sắp xếp lại doanh nghiệp.
Đồng thời rà soát, xử lý dứt điểm tồn tại yếu kém của doanh nghiệp nhà nước và có vốn nhà nước.
Doanh nghiệp vi phạm làm thất thoát, lãng phí vốn hoặc các dự án đầu tư chậm tiến độ, kém hiệu quả phải bị xử lý.
Nhưng không được dùng ngân sách nhà nước để xử lý thua lỗ.
Thủ tướng cũng yêu cầu cải thiện chất lượng công tác khảo sát, thẩm định dự án.
Để hạn chế tối đa các nội dung phát sinh dẫn đến phải điều chỉnh thiết kế thi công và tổng mức đầu tư.